Các trường dạy nghề vẫn chưa được đề cao và có vị trí thích hợp trong kết cấu thị trường lao động.
Việc làm. Với sự thay đổi của nền kinh tế Việt Nam sẽ dẫn đến sự thay đổi về nhu cầu lao động.
Thị trường lao động sẽ đòi hỏi lực lượng lao động chất lượng hơn, đáp ứng tốt hơn yêu cầu của doanh nghiệp.
Chính vì vậy, định hướng cho học sinh, phụ huynh thay đổi nhận thức, lựa chọn con đường học tập.
Phát triển nghề nghiệp phù hợp với nhu cầu xã hội và thực tiễn phát triển của đất nước là điều vô cùng quan trọng.
Đây cũng là thông điệp mà chúng tôi, những người làm chương trình, muốn truyền tải đến các em học sinh.
Chuẩn bị tốt nghiệp trung học phổ thông, những bậc phụ huynh và những người làm công tác đào tạo.
Trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Em Nguyễn Văn Cương, sinh viên lớp ô tô hệ cao đẳng trường Cao đẳng nghề Công nghiệp Hà Nội.
Khi bắt đầu lựa chọn học về công nghệ ô tô, em cũng chưa từng nghĩ rằng sẽ đến một ngày mình đạt thành tích.
Nhận huy chương vàng trong kỳ thi tay nghề quốc gia năm 2018.
Và được chọn vào đội tuyển quốc gia tham gia vào kỳ thi tay nghề ASEAN năm 2019 tại Thái Lan.
Hiện tại em đang cùng các thầy hướng dẫn gấp rút kế hoạch ôn luyện để chuẩn bị cho kỳ thi tay nghề ASEAN.
Từ nhỏ thì em cũng qua đam mê về ô tô và thì học nghề hay học đại học thì sau đó cũng là một cái nghề.
Em lựa chọn được con đường nghề là con đường dẫn đến thành công là nhất đối với em ạ.
Chia sẻ của em Cương cũng là chia sẻ của những học viên tiêu biểu đạt huy chương vàng các nghề khác nhau trong kỳ thi tay nghề quốc gia năm 2018 vừa qua.
Cuộc thi này đã giúp học viên, phụ huynh, cộng đồng và ngay cả những người làm công tác đào tạo thay đổi nhận thức về giáo dục nghề nghiệp.
Cũng như tầm quan trọng trong bối cảnh phát triển kinh tế hiện nay của nước ta.
Sau khi thi tay nghề xong thì em đạt được giải huy chương vàng nghề IoT, Internet of Things, mở đầu cho công nghệ 4.0. Sau khi đạt được thì cơ hội việc làm của em cho về sau là sẽ được mở rộng hơn rất nhiều. À,
Cơ duyên đưa em đến cái nghề này là do thời gian học tập cuối năm 12, em có quyết tâm cao và yêu thích cái nghề thiết kế các kiểu tóc.
Và em đã không chọn con đường đại học để đi học nghề này.
Và khi học nghề thì em đã được các thầy cô và các anh chị chỉ bảo rất nhiều.
Và đến ngày hôm nay thì em đã được một giải giải vàng kỳ thi tay nghề quốc gia.
Sau khi em được giải vàng thì cơ hội của em sẽ được đi thi ASEAN ở bên Bangkok, Thái Lan.
Thời gian gần đây, hệ thống dạy nghề đã và đang thực hiện đổi mới khá mạnh mẽ.
Ngay từ sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo bàn giao chức năng quản lý nhà nước về giáo dục nghề nghiệp cho Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, thì mục tiêu thay đổi.
Cơ cấu tỷ lệ học đại học giảm dần và tỷ lệ học nghề tăng lên, tiếp cận theo xu hướng thế giới đã được Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội đặt ra.
Việc đào tạo nghề cũng gắn liền với điều tra thị trường, điều tra nhu cầu và định hướng cho học sinh từ sớm.
Đã khiến cho giáo dục nghề nghiệp đã dần tiếp cận với thực tiễn thị trường lao động và nền kinh tế thay đổi từng ngày.
Những năm gần đây, nhà trường luôn làm hai nhiệm vụ.
Nhiệm vụ thứ nhất là tuyên truyền, tư vấn tuyển sinh.
Trong các đối tượng các em học sinh sinh viên, từ đối tượng các em đang học trung học phổ thông cũng như là mới tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhà trường đã chủ động đến các trường phổ thông, các địa phương để tuyên truyền, định hướng cho các em.
Cái thứ hai nữa thì trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đào tạo giáo dục nghề nghiệp thì nhà trường cũng luôn luôn đổi mới chương trình.
Tăng cường cơ sở vật chất, đặc biệt là xây dựng cái mối quan hệ giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Nhà trường sẽ đào tạo theo những cái nội dung, những cái vấn đề mà doanh nghiệp cần.
Nước đang công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước thì cái đào tạo nghề là một cái vấn đề rất là quan trọng đối với lại cái hệ thống đào tạo của Việt Nam hiện nay.
Và cũng được các cấp lãnh đạo rất là quan tâm đối với đào tạo nghề.
Và hiện nay thì đối với các trường đào tạo từ trước đến giờ thì là người ta sẽ đào tạo theo những cái mình có.
Và do đó cũng không đáp ứng được các nhu cầu của xã hội.
Do đó thì các trường đào tạo nghề hiện nay thì cần phải là đào tạo để đáp ứng với nhu cầu của xã hội.
Do đó là như ở trường chúng tôi là đã tiến hành các cái chương trình khảo sát các doanh nghiệp và đào tạo theo những cái mà gọi là doanh nghiệp cần.
Thì hiện nay đang có rất nhiều các cái chương trình đào tạo để gắn với doanh nghiệp và đào tạo nghề đáp ứng với nhu cầu của xã hội.
Xuất phát từ nhu cầu thực tế đòi hỏi của xã hội, đặc biệt trong bối cảnh phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, yêu cầu nâng cao năng suất lao động đang là vấn đề được quan tâm.
Định hướng cho các em lựa chọn con đường học tập, phát triển nghề nghiệp phù hợp với nhu cầu xã hội và thực tiễn phát triển của đất nước là điều vô cùng quan trọng.
Em thì mơ ước của em là em thích học nghề chị ạ.
Em không thích học đại học. Nó cũng.
Vừa là lý do vì gia đình nhà em cũng không phải có điều kiện.
Cho nên là em muốn xin vào học vào cái trường nghề này để có một cái nghề trong tay, về sau này mình có thể trang trải về già.
Sau khi học trung học phổ thông xong thì em cũng có rất nhiều lựa chọn có thể vào các trường đại học theo các ngành.
Nhưng mà em lựa chọn nghề tại vì bây giờ thiết thực với công nghiệp của nước ta đang phát triển hiện tại và ngành công nghiệp 4.0 thì khoa học công nghệ luôn là một niềm đam mê của em ạ.
Và em quyết định lựa chọn học nghề để ra.
Có thể sau này là chính cho bản thân mình có thể có cơ hội việc làm tốt nhất ạ.
Và có thể dễ tìm kiếm việc làm hơn ạ.
Xu hướng lựa chọn học tập các trường dạy nghề thay vì lựa chọn con đường học các bậc học cao hơn là thực tế tại các nước có nền kinh tế phát triển trên thế giới.
Đây cũng được nhận định là xu hướng tất yếu trong lựa chọn học tập và học nghề tại Việt Nam.
Thay đổi nhận thức về con đường phát triển sự nghiệp thông qua giáo dục đào tạo nghề là điều cần thiết.
Và đây sẽ là chìa khóa để nâng cao năng suất lao động và phát triển nền.
Này thì hệ thống giáo dục dạy nghề phải ngay từ đầu cần đi đúng hướng, có nghĩa là chúng ta cần làm chặt chẽ ngay từ đầu với các ngành, các doanh nghiệp. Các trường tại Việt Nam mới chỉ đang dạy những ngành nghề mà họ cho là doanh nghiệp cần, thị trường cần, nhưng điều đó cũng không phải là đúng.
Vì thế, làm sao để các trường thay đổi tư duy đó, chỉ dạy những nghề thị trường cần và đưa ra được những sinh viên tốt nghiệp chất lượng cao, tay nghề cao thì lương cao.
Điều đó là điều chứng minh tốt nhất cho việc học nghề và có đủ sức thu hút.
Có sự hiểu nhầm của những người làm công tác đào tạo, phụ huynh, gia đình học sinh, cộng đồng rằng chỉ có giáo dục đại học mới dẫn đến một tương lai tốt đẹp.
Ở đây tôi muốn khẳng định rằng giáo dục đại học có chỗ đứng riêng của mình và giáo dục nghề nghiệp cũng có chỗ đứng riêng trong nền kinh tế và lực lượng lao động.
Và cả hai đều quan trọng. Bản thân tôi cũng là một người học bốn bằng nghề, hai bằng đại học.
Ở Australia thì cả hai kiến thức cũng như kỹ năng mà tôi có được từ việc học nghề và học đại học giúp tôi rất nhiều trong sự nghiệp sau này.
Và chúng tôi đưa đến hôm nay những người học nghề nổi tiếng và thành công ở Australia.
Họ là những đại sứ có thể chia sẻ các kinh nghiệm và sự nghiệp họ có được từ học nghề, để chia sẻ với cộng đồng tại sao nói giáo dục nghề nghiệp là con đường đem đến sự nghiệp mơ ước.
Hiện tại nhiều trường cao đẳng nghề, cơ sở giáo dục nghề đã có những bước tiến trong xây dựng quan hệ với doanh nghiệp, phối hợp với doanh nghiệp đào tạo theo nhu cầu.
Bảo đảm cho các em được tiếp cận thực hành, thực tiễn nghề và có việc ngay sau khi ra trường.
Tuy nhiên, giáo dục nghề nghiệp vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn trong việc thu hút học viên.
Vì thị trường lao động hiện nay vẫn chưa thực sự phân hóa trình độ lao động, trình độ tay nghề một cách rõ ràng.
Vì thế việc yêu cầu học nghề chưa trở thành một yếu tố bắt buộc.
Hiện nay trong xã hội chúng ta thì ai cũng thể đi làm được mà không cần phải học đại học.
Chả cần phải học nghề, thậm chí là cũng không cần phải học hết lớp 12 cũng có thể đi làm.
Cái đó thì đó là một cái thực tiễn. Nhưng.
Cái đấy nó làm cho cái thị trường lao động nó không bền vững, chất lượng lao động chúng ta không có chất lượng cao.
Thì cái này là phải có trách nhiệm của nhà nước, phải có định hướng, phải có cái quy định.
Thế một mặt nhà nước cũng tạo điều kiện cho các đối tượng học nghề.
Tôi cũng là người tham gia học nghề, sau đó đến bây giờ tôi cũng có đầy đủ bằng cấp làm hiệu trưởng.
Thì vẫn khi mà học sinh vào trường học thì tôi đều kể cách đây bao.
Thầy cũng như các em vào học nghề, vấn đề là chúng ta phải cố gắng, chúng ta lựa chọn con đường nào phù hợp với chúng ta.
Con đường nào mà xã hội cần mà nó đem lại cái lợi ích cho xã hội, cho gia đình, cho bản thân. Makes a difference to industry.
Australia luôn luôn có sự hỗ trợ rất lớn đối với Việt Nam, đặc biệt trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo. So that's the work that we're doing. But we also want to make it more popular.
Australia cũng đã cung cấp cho Việt Nam nhiều học bổng về đại học và sau đại học.
Tuy nhiên, nền kinh tế của Việt Nam đang có những thay đổi.
Và cần nhiều kỹ năng mới.
In excess of university graduates. Cho nên, Australia không chỉ hỗ trợ Việt Nam mảng giáo dục đại học và sau đại học, mà sẽ hỗ trợ Việt Nam trong mảng giáo dục dạy nghề. So we want to work on both making sure that the vocational sector
Vì chúng tôi nhận thức rằng khi các bạn có những kỹ năng tốt về nghề thì sẽ hỗ trợ tốt cho sự phát triển của nền kinh tế, đặc biệt trong thời đại nền kinh tế 4.0.
Và với những hiệp ước cam kết giữa hai chính phủ trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo nghề, thì chúng tôi đồng ý cam kết hợp tác trong hai lĩnh vực sau.
Đó là làm sao để có sự liên kết giữa doanh nghiệp và nhà trường chặt chẽ hơn nữa.
Đáp ứng đúng nhu cầu thị trường lao động.
Và thứ hai là đẩy mạnh truyền thông, thay đổi nhận thức trong đào tạo nghề để giáo dục nghề nghiệp trở nên phổ biến hơn.
Ở Australia, những người học nghề có mức thu nhập rất cao và đây là sự thu hút đối với nhiều cá nhân.
Thay đổi tư duy về con đường học tập và lựa chọn sự nghiệp đang là rào cản lớn trong định hướng giáo dục đào tạo nghề tại Việt Nam.
Tăng cường truyền thông thay đổi nhận thức và điều chỉnh chính sách, tạo thuận lợi cho đào tạo nghề.
Là việc làm cần thiết mà các bộ, ngành, các đơn vị liên quan cần thực hiện trong thời gian tới.
Tại các nước phát triển trên thế giới, học nghề đem lại nhiều cơ hội phát triển và đem đến cho họ sự nghiệp mơ ước.
Đây cũng sẽ là xu hướng tất yếu của Việt Nam và nó được thể hiện qua nhu cầu của thị trường lao động, thị trường việc làm.
Điều đó sẽ tác động ngược lại công tác giáo dục nghề nghiệp và.
Con đường tương lai của mỗi em học sinh. Đến đây thì thời lượng của chương trình Tạp chí Lao động Xã hội tuần này cũng đã hết.
Trước khi kết thúc chương trình, mời quý vị và các bạn đến với những thông tin hữu ích trong lĩnh vực lao động việc làm.
Theo nghị quyết 528/2018 UBTVQH 14 về chi phí quản lý.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp giai đoạn 2019-2021, mức chi phí quản lý bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp được quy định như sau.
Mức chi phí quản lý bảo hiểm xã hội năm 2019 bằng 2,15%, năm 2020 bằng 2% và năm 2021 bằng 1,85% dự.
Toán thu, trừ số chi đóng bảo hiểm y tế cho người hưởng bảo hiểm xã hội được trích từ tiền sinh lời của hoạt động đầu tư từ quỹ bảo hiểm xã hội.
Mức chi phí quản lý bảo hiểm thất nghiệp năm 2019 bằng 2,15%, năm 2020 bằng 2% và năm 2021 bằng 1,85% dự toán thu chi.
Thất nghiệp, trừ số chi đóng bảo hiểm y tế cho người hưởng bảo hiểm thất nghiệp được trích từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Nhằm mục tiêu thực hiện tốt việc tổ chức, quản lý hoạt động.
Đào tạo trình độ trung cấp, trình độ cao đẳng, góp phần bảo đảm, nâng cao chất lượng đào tạo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo thông tư quy định về hồ sơ, sổ sách trong đào tạo trình độ trung cấp, trình độ cao đẳng.
Trong đó hồ sơ sổ sách dành cho nhà trường đưa ra 8 đề xuất, trong đó đề xuất chương trình đào tạo thể hiện được mục tiêu đào tạo các trình độ trung cấp.
Cao đẳng, quy định chuẩn kiến thức, kỹ năng của người học sau khi tốt nghiệp, phạm vi và cấu trúc nội dung, phương pháp và hình thức đào tạo.
Cách thức đánh giá kết quả học tập đối với từng mô đun, tín chỉ, môn học, từng chuyên ngành hoặc từng nghề và từng trình độ.
Cấu trúc của chương trình đào tạo được quy định tại thông tư số 03.
Miễn giảm thuế và nhiều hỗ trợ khác cho doanh nghiệp hợp tác cùng trường nghề.
Đây là một phần nội dung công văn số 786 LDTBXH TC GDNN do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ban hành nhằm gắn kết giáo dục nghề nghiệp với doanh nghiệp, thị trường lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị doanh nghiệp triển khai việc cung cấp thông tin về nhu cầu về tuyển dụng lao động như số lượng.
Kỹ năng, nhu cầu sử dụng lao động theo ngành, nghề và nhu cầu tuyển dụng lao động từng năm trong giai đoạn.
Tám 2021 theo quy định tại khoản 1 điều 52 của Luật Giáo dục nghề nghiệp.
Chúng tôi sẽ tiếp nhận thông tin phản hồi từ quý vị khán giả tại hòm thư laodongvaxahoi.thnd@gmail.com. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.